Thông tin về công tác tìm kiếm những người mất tích tại Quảng Nam và công tác khắc phục hậu quả lũ lụt tại miền Trung.
Sáng ngày hôm nay, thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, lực lượng chức năng tại địa phương đã tìm được thêm thi thể hai nạn nhân mất tích do sạt lở tại thôn 3, xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn.
Như vậy, cho đến nay, lực lượng chức năng đã tìm được thi thể 7 nạn nhân, hiện còn 4 nạn nhân mất tích, vẫn chưa tìm được.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm 4 nạn nhân còn mất tích tại thôn 3 xã Phước Lộc và hai cán bộ xã Phước Lộc đi sơ tán dân tránh bão số 9 bị vùi lấp mất tích tại thôn 1 xã Phước Lộc. Đến ngư trường Phú Thiện đều bị vô âm, chưa thể.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, các lực lượng chức năng tại huyện Phước Sơn đã bố trí thêm 30 người mang lương thực, thực phẩm cho người dân bị cô lập, đồng thời huy động 50 người tìm kiếm các nạn nhân còn mất tích. Tiếp cận và tìm mua. Ngoài khó khăn trong việc tổ chức tìm kiếm cứu nạn, việc tìm cách tiếp tế lương thực cho những người trong vùng bị cô lập cũng đang gặp khó khăn.
Hiện công tác tìm kiếm 14 nạn nhân mất tích ở thôn 1, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My đang phải tạm dừng tại.
Lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2 và đang chuyển hướng sang tìm tại các bãi bồi ven sông, đồng thời tiến hành xịt nước tại hiện trường sạt lở để tìm kiếm các nạn nhân.